Vừa qua, các bác sĩ tại Bệnh viện Bãi Cháy đã tiếp nhận và phẫu thuật thành công cho một bệnh nhân nam bị tai nạn lao động, có nguy cơ phải cắt cụt tay.
Theo đó, ngày 16 tháng 4, bệnh nhân NVH, 39 tuổi, trú tại thị xã Quảng Yên, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, trong quá trình đi biển bị dây máy cuốn vào tay phải, treo người lên theo dây.
Sau sự cố, bệnh nhân cảm thấy đau nhiều, hạn chế vận động cánh tay và được đưa vào trung tâm y tế thành phố Móng Cái để sơ cấp cứu.
Tại đây, tình trạng bệnh nhân tỉnh, chỉ số sinh tồn tạm ổn định, cánh tay, bàn tay phải có dấu hiệu thiếu máu nặng, tím, mất cảm giác, còn vận động các đầu ngón tay, đặc biệt bệnh nhân rất đau cánh tay phải.
Sau khi tiếp nhận người bệnh, các bác sĩ bệnh viện Bãi Cháy đã thăm khám lâm sàng, cận lâm sàng.
Kết quả siêu âm Doppler mạch đánh giá động mạch cánh tay và động mạch trụ, quy tắc hoàn toàn có huyết khối trên một đoạn dài khoảng 44 mm, động mạch quay, động mạch trụ hạn chế quan sát, tốc độ dòng chảy rất thấp, các tĩnh mạch ấn xẹp hoàn toàn.
Kíp trực đã tiến hành hội chẩn chuyên khoa, đánh giá tình trạng tắc động mạch cánh tay phải giờ thứ 9 do chấn thương dập nát cơ và bó mạch thần kinh cánh tay phải.
Nhận định đây là tổn thương phức tạp, nguy hiểm, bệnh nhân có thể phải đối mặt với nguy cơ cắt cụt tay phải, thậm chí tử vong.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Văn Quyết, trưởng phòng tổ chức cán bộ, phẫu thuật viên chính cùng các bác sĩ chuyên ngành chấn thương, thần kinh mạch máu, gây mê hồi sức đã nhanh chóng phối hợp, tiến hành phẫu thuật cấp cứu xử trí tổn thương.
Sau hơn 3 giờ phẫu thuật căng thẳng, các bác sĩ đã bóc tách, lộ rõ tổn thương phức tạp trên cánh tay phải của bệnh nhân.
Tổn thương bao gồm dập nát phần mềm toàn bộ cơ 1/3 dưới cánh tay, khuỷu và cẳng tay phải, đụng dập kèm huyết khối hoàn toàn động mạch cánh tay 1/3 dưới đến đoạn chia động mạch quay trụ gây tắc mạch, tắc tĩnh mạch cánh tay, đứt khối cơ bám trên lồi cầu ngoài, trong cánh tay và nhóm cơ mặt trước cẳng tay.
Các bác sĩ đã cắt bỏ đoạn động mạch cánh tay và cẳng tay bị dập nát và hoại tử, lấy tĩnh mạch hiển từ đùi phải để xử lý và khâu nối động mạch cánh tay với động mạch quay và động mạch trụ bằng tĩnh mạch hiển đảo chiều.
Sau đó, các bác sĩ khâu nối cân cơ, cắt bỏ cơ hoại tử và cầm máu cẩn thận.
Ca phẫu thuật diễn ra thành công, sau 6 ngày điều trị và chăm sóc hậu phẫu tích cực, bàn tay của bệnh nhân đã hồng hào, ấm áp, mạch quay bắt rõ và các ngón tay đã có cảm giác và cử động nhẹ.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Văn Quyết, các trường hợp bệnh nhân vào bệnh viện với tổn thương tác động mạch cánh tay thường có tiên lượng rất nặng, các triệu chứng thường mơ hồ, không rõ ràng vì cánh tay của bệnh nhân còn lành lặn, chỉ biểu hiện dập nát trên da.
Thời gian là yếu tố then chốt quyết định sự sống, hồi phục của cánh tay. Vì vậy, phẫu thuật cấp cứu xử trí tổn thương, tái thông động mạch cánh tay phải diễn ra nhanh chóng để tránh nguy cơ hoại tử phải cắt bỏ cánh tay.